Ở đồng bằng sông Cửu Long, tỉnh Trà Vinh là nơi có đồng bào dân tộc Khmer sinh sống.
Chiếm tỷ lệ lên đến 32%, cao nhất ở Nam Bộ.
Thực hiện chủ trương của Đảng và Nhà nước, việc dạy và học chữ Khmer đã được phát triển mạnh mẽ.
Năm học 2018-2019, toàn tỉnh có 123 trường, 851 lớp dạy song ngữ với 18.843 học sinh theo học.
Tỉnh có 3 trường trung học phổ thông dân tộc nội trú, cấp trung học phổ thông có 25 lớp.
Với 793 học sinh và trường trung cấp Pali Khmer có 3 lớp với 103 học sinh tăng sinh.
Nhằm tăng thêm trình độ, mỗi dịp hè, Phòng Giáo dục và Đào tạo các quyện phối hợp với 134 trên 143 điểm.
Chùa Khmer trên địa bàn tổ chức mở lớp dạy bổ túc chữ Khmer.
Đối với trường phổ thông dân tộc nội trú Trung học phổ thông tỉnh Trà Vinh.
Có một cái nhiệm vụ rất là quan trọng là ngoài giáo dục kiến thức phổ thông.
Còn phát huy bảo tồn bản sắc văn hóa dân tộc người Khmer. Thì cái.
Vấn đề mà dạy ngôn ngữ Khmer đó là một cái việc rất là quan trọng trong việc bảo tồn bản sắc văn hóa dân tộc.
Bên cạnh việc dạy chữ thì các thầy này còn tham gia tổ chức các hoạt động về tuyên truyền các ngày lễ hội của dân tộc.
Thông qua đó thì làm cho hình thức tuyên truyền bảo tồn bản sắc văn hóa dân tộc ngày càng phong phú hơn.
Và giúp cho các em học sinh cũng hiểu nhiều về ngôn ngữ.
Về bản sắc dân tộc mình.
Mặc dù thì em là người Khmer nhưng mà chỉ biết nói được cái ngôn ngữ mẹ đẻ của mình.
Chứ chưa thật sự hiểu sâu về nó.
Và khi mà em thi vào ngôi trường này thì nhờ cái sự giảng dạy rất là nhiệt tình của thầy Đông.
Và thầy cũng chính là cái người truyền cảm hứng cho em.
Nên khiến cho em hiểu sâu hơn về ngôn ngữ của mình.
Và mình càng có cái cảm hứng là muốn tìm hiểu sâu sắc về ngôn ngữ dân tộc mình.
Trong đại cộng đồng các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Có gần 30 dân tộc có chữ viết riêng.
Trong đó chữ Khmer của đồng bào Khmer Nam Bộ.
Là một trong những chữ viết được hình thành từ rất lâu đời.
Và được gìn giữ phát huy ngày một tốt hơn.
Bởi vì cùng với các chủ trương chính sách của Đảng và nhà nước.
Ngoài việc đồng bào Khmer rất trân quý chữ viết của dân tộc mình.
Thì các cộng đồng dân tộc khác ở đồng bằng sông Cửu Long.
Cũng đang ra sức chung tay, từng bước bảo tồn phát triển ngôn ngữ độc đáo này.